Để chủ động kiểm soát ngăn chặn kịp thời dịch bệnh bạch hầu không để lây lan.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cấp chính quyền và các sở ban ngành đoàn thể tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh, hướng dẫn người dân khi có dấu hiệu của bệnh.
Phải đến ngay các cơ sở y tế để được khám, tư vấn và điều trị kịp thời.
Tổ chức việc giám sát chặt chẽ tình hình, phát hiện sớm, xử lý triệt để không để dịch bùng phát.
Lan rộng, điều trị kịp thời người mắc bệnh, hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong.
Xác định rõ địa bàn, đối tượng có nguy cơ mắc bệnh, tổ chức tiêm chủng đầy đủ vaccine.
Phòng bệnh bạch hầu cho các nhóm đối tượng, nhất là ở các tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Bảo đảm đủ kinh phí, phương tiện, vật tư, hóa chất, trang thiết bị.
Thực hiện tốt công tác chẩn đoán sớm, thu dung, cấp cứu, điều trị bệnh nhân.
Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương giám sát, phát hiện sớm, xử lý triệt để ổ dịch.
Tổ chức tập huấn cho cán bộ y tế về công tác giám sát, chẩn đoán, điều trị.
Chỉ đạo bảo đảm cung ứng đủ vaccine phòng bệnh bạch hầu cho các tỉnh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các sở giáo dục và đào tạo triển khai mạnh mẽ.
Các hoạt động vệ sinh phòng bệnh tại các cơ sở giáo dục, các trường học, lớp học.
Nhà trẻ bảo đảm môi trường thông thoáng, sạch sẽ, có đủ ánh sáng.
Bộ Tài chính bảo đảm đủ kinh phí phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh bạch hầu trên cơ sở đề xuất của Bộ Y tế.